Cộng đồng. Phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Bình Định. Giữa tháng 3 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Trọng Thanh, trú xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về tội giết người. Điều đáng nói, thời điểm gây án, bị cáo này bị ngáo đá, không làm chủ hành vi của mình, bất ngờ gây ra vụ việc đau lòng, cướp đi tính mạng của một người không quen biết, phải nhận bản án 16 năm tù.
Đây là một vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng mà đối với bản thân bị cáo này là người đã từng sử dụng ma túy trong thời gian dài, tạo ra ảo giác, do đó mới sử dụng rựa chém vào đầu nạn nhân Nguyễn Ngọc Trung.
Giữa nạn nhân và bị cáo hoàn toàn không có mâu thuẫn gì.
Mỗi lần mà nó bị nó cao ngao ngao lên là.
Tôi sợ là oan ức cho người ta, nó cứ cái dắt rựa nó đi à. Đó.
Tôi sợ lắm, tôi sợ là như nạn đây này. Là tôi.
Cũng bó tay, cái đầu óc của nó là cứ nắng lên là bị cuồng, trèo lóc nhà.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Bình Định, tội phạm ma túy cơ bản được kiềm chế hiệu quả.
Tuy nhiên, đáng tiếc là tệ nạn ma túy trong thanh niên vẫn diễn biến phức tạp.
Đâu đó vẫn còn xảy ra một số trường hợp đối tượng nghiện ma túy dẫn đến loạn thần.
Không kiểm soát được bản thân, gây ra những vụ việc nghiêm trọng như cướp tài sản, cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người.
Trong đó có cả người thân.
Nói rằng chơi ma túy mà không có ảnh hưởng gì là hoàn toàn sai.
Vì ma túy khi sử dụng ma túy thì nó tác dụng đến cái hệ thần kinh và tạo ra cái hệ thần kinh người ta không kiểm soát được hành vi của mình.
Từ đó khi thực hiện cái hành vi vi phạm thì người ta hoàn toàn không làm chủ được.
Tạo ra cái hệ quả rất xấu trong xã.

Những thanh niên trẻ khỏe chỉ vì dính vào ma túy đã dẫn đến nghiện ngập để rồi nhận những kết cục đau lòng.
Không chỉ đánh mất tương lai của mình mà còn là mối hiểm họa cho cả cộng đồng.
Mong rằng từ những vụ việc sẽ là lời cảnh tỉnh đối với những thanh thiếu niên mới lớn.
Đừng vui chơi quá và hãy biết dừng lại khi còn chưa muộn.
Chiều nay, đại diện Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã chấp thuận tiêm vaccine COVID-19 của hãng Moderna cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Đại diện Cục Quản lý Dược cho biết vaccine Moderna đã được các nước thuộc Liên minh châu Âu, Australia và Canada phê duyệt tiêm cho trẻ em.
Sau khi nghiên cứu các tài liệu khoa học, Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Bộ Y tế đã phê duyệt mở rộng chỉ định tiêm vaccine Moderna cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Như vậy là vaccine Moderna được tiêm cho trẻ từ 6 tuổi trở lên, không dành cho trẻ 5 tuổi.
Liều lượng bằng một nửa của người lớn, mỗi liều là 0,25 ml, chứa 50 microgram vaccine mRNA.
Một lọ vaccine chứa tối đa 20 liều tiêm, một liệu trình có 2 liều tiêm. Chuyển sang một thông tin khác.
Thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Hai mươi hai, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình.
Sự khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Vụ việc này cho thấy thị trường chứng khoán thời gian qua đang bộc lộ những điểm bất cập.
Các hành động bán chui hay thao túng giá tạo những tiền lệ xấu trên thị trường chứng khoán.
Việc xử lý nghiêm, răn đe những hành vi vi phạm pháp luật và việc thiết lập lại kỷ cương.
Minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều bắt buộc phải làm.
Ngày 10 tháng 1, thị trường chứng khoán Việt Nam chứng kiến cú sốc mạnh.
Khi gần 75 triệu.
Cổ phiếu FLC bị bán chui, gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu hủy bỏ giao dịch, xử phạt ông Trịnh Văn Quyết 1,5 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Hiện ông Trịnh Văn Quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán.
Và che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán. Lần này thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã có thể nói không những là xử lý nghiêm mà còn là rất kịp thời. Và cái việc mà chúng ta xử lý những cái trường hợp như là của ông chủ tịch FLC hay những cái trường hợp tương tự như vậy thì sẽ có cái tác động rất là tích cực đến cái sự phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam theo cái hướng lành mạnh.
Trong vụ án này thì cơ quan điều tra đang khởi tố ông Trịnh Văn Quyết.
Về cái tội là thao túng thị trường chứng khoán.
Cái tội danh này có mức hình phạt cao nhất đến 7 năm tù.
Căn cứ vào quy định tại điều 9 của Bộ luật Hình sự.
Thì đây là tội nghiêm trọng.
Đây không phải lần đầu ông Trịnh Văn Quyết vi phạm.
Tháng 11 năm 2017.
Ông Trịnh Văn Quyết cũng từng bị phạt 65 triệu đồng.
Vì bán 57 triệu cổ phiếu mà không báo cáo.
Trước vụ việc này.
Không ít người đã bị phạt tiền và phạt tù vì hành vi thao túng chứng khoán.
Thống kê của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Năm 2021 đã có hơn 300 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Tăng hơn 80 vụ so với năm 2020.
Số tiền thu được lên đến gần.
21 tỷ đồng.
Chủ yếu là các vi phạm báo cáo không đúng thời hạn về kết quả giao dịch.
Nhiều chuyên gia dự báo.
Vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị xử lý nghiêm minh là tín hiệu tích cực.
Lập lại trật tự.
Lấy lại niềm tin của nhà đầu tư.
Cũng như thị trường chứng khoán sẽ trở nên minh bạch.
Tôi cho rằng các nhà đầu tư chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là các nhà đầu tư mới và ít kinh nghiệm.
Thì trải qua những cái cú sốc như vậy trên thị trường chứng khoán.
Các nhà đầu tư một mặt.
Thì cũng sẽ được rèn luyện để làm sao mà có đủ cái bản lĩnh để vượt qua những cái cú sốc.
Cái quan trọng hơn đối với các nhà đầu tư là nhờ những cái cú sốc như vậy.
Và những biện pháp xử lý kiên quyết của các cơ quan chức năng.
Thì chúng ta đều có một cái niềm tin và một cái hy vọng.
Rằng cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ ngày một phát triển tốt hơn.
Không có vùng cấm trong đấu tranh tiêu cực.
Tinh thần này tiếp tục được khẳng định.
Nhằm tạo ra môi trường chứng khoán công bằng cho tất cả các nhà đầu tư.
Đó là chủ tịch một tập đoàn lớn.
Và trong thời điểm này, các nhà đầu tư cần phải có sự cẩn trọng.
Bình tĩnh, cân nhắc kỹ trong các quyết định đầu tư chứng khoán.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, do ảnh hưởng của mưa lớn trái mùa.
Kết hợp với gió giật xảy ra trong đêm qua và rạng sáng nay.
Hàng chục tàu cá, hàng trăm lồng bè ươm tôm hùm.
Và hàng ngàn hecta lúa mùa bị thiệt hại.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương triển khai lực lượng.
Kịp thời có mặt tại các vùng thiên tai, hỗ trợ nhân dân.
Tại huyện Tuy An, những đợt sóng biển dữ dội đã đánh chìm.
Và làm hư hại 20 tàu cá của ngư dân ở các xã An Hòa Hải.
An Ninh Đông, An Chấn, một người vẫn còn mất tích.
Hàng trăm lồng tôm hùm ươm của ngư dân bị sóng đánh hư hại.
Ước tính sơ bộ hàng chục tỷ đồng.
Sáng sớm nay, Công an huyện Tuy An đã cho dừng các công việc không cấp bách.
Huy động gần 70 cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ khẩn trương.
Đến các vùng bị thiên tai, phối hợp cùng bộ đội biên phòng, dân quân.
Giúp dân kết nối dây thừng rằng neo, cẩu kéo tàu cá, đảm bảo an ninh trật tự.
Do sóng lớn, hoạt động cứu hộ gặp không ít khó khăn.
Địa phương đã huy động xe đào bánh xích đến hiện trường.
Để phối hợp với lực lượng công an, biên phòng, dân quân và bà con ngư dân cẩu kéo tàu cá.
Tại thành phố Tuy Hòa, những sóng biển lớn đánh liên tục.
Đã khiến gần 30 tàu cá neo đậu ven bờ biển Long Thủy, xã An Phú bị nhấn chìm hoặc lệch nghiêng.
Ngay từ sáng sớm, Công an thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo đội thanh niên xung kích gồm 20 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng lực lượng công an xã, dân quân địa phương và cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa.
Nhanh chóng có mặt ở vùng bị thiên tai, giúp ngư dân cầu kéo tàu thuyền.
Do vẫn còn mưa to gió lớn, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng công an Phú Yên vẫn tiếp tục sát cánh.
Phối hợp cùng với các lực lượng khác hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân vùng bị thiệt hại.
Khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, Hà Nội đang vào mùa cây thay lá, có rất nhiều cảnh đẹp để người dân có thể thỏa sức chụp ảnh.
Như là hàng cây bàng lá nhỏ, hàng cây hoa phong linh hay là hoa gạo.
Chụp ảnh đẹp để lưu giữ kỷ niệm là điều không có gì để nói.
Thế nhưng bất chấp nguy hiểm đứng ra giữa lòng đường để chụp ảnh gây mất an toàn giao thông.
Thì rõ ràng lại là một vấn đề khác.
Những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại tại nút giao Thanh Trì.
Quốc lộ 5 cũ sẽ cho quý vị thấy việc chụp ảnh như vậy nguy hiểm đến như thế nào.
Cấm rừng, cấm đỗ, cấm người đi bộ.
Những biển báo như thế này cũng không thể cấm nổi người dân tập trung dừng xe ở nhánh đường dẫn.
Từ quốc lộ 5 lên cao tốc Hà Nội Bắc Giang để chụp ảnh.
Mình thì đang làm nhiếp ảnh tự do thôi.
Hôm nay thì có khách mình bút chụp mình đến đây để chụp ảnh.
Ban đầu mình cũng không biết là địa điểm này nó là cái khu vực đường như thế này.
Mình đến đây thì thấy đông xe quá mà mọi người thì lại dàn ra này.
Nên mà mình thấy rất là nguy hiểm.
Nên mình chỉ bảo khách mình là chụp ở khu vực đoạn này thôi này.
Còn không thì được để dưới đường này, nhiều xe cộ này.
Mình thì không hoàn toàn ủng hộ.
Nhưng mà vì do khách của mình là yêu cầu như vậy nên là mình cũng phải đáp ứng theo họ thôi.
Nhưng mà tuy nhiên thì đáp ứng thì cũng phải vẫn giữ an toàn và khoảng cách để tránh gây tai nạn.
Trong những ngày này, đã có rất nhiều người dân và phương tiện.
Đã đến đây để chụp ảnh cùng hàng cây bàng lá nhỏ.
Dàn hàng ngang ra đường, chạy băng qua đường.
Thậm chí ngồi ra giữa lòng đường để chụp ảnh như thế này.
Bên cạnh hàng dài xe máy xếp la liệt, khá nhiều ô tô cũng dừng đỗ giữa lòng đường.
Gây cản trở giao thông.
Để tránh việc phải đi vòng qua nút giao mới có thể quay đầu.
Một số xe máy đã bất chấp đi ngược chiều.
Và những tiếng còi dài như thế này cũng không ngăn được người dân.
Thế mà giờ này lắm người chụp ảnh đấy, còn trước thì không có, nó khoảng nửa tháng nay thôi.
Điều đáng nói, đây là đoạn dốc dẫn lên đường cao tốc.
Vậy nên các phương tiện lưu thông, đặc biệt là các phương tiện có tải trọng lớn.
Đều phải đi với tốc độ ổn định để lấy đà lên dốc.
Việc giảm tốc độ, thậm chí phải dừng xe phanh gấp để tránh người chụp ảnh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Những bức ảnh sẽ chỉ đẹp khi người dân có ý thức đảm bảo an toàn cho mình và người.

Thưa quý vị, sáng nay 31 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đã truy bắt nóng được hai đối tượng có hành vi giết người sau 48 giờ gây án.
Là đối tượng Võ Văn Linh, sinh năm 1992, ngụ phường Vĩnh Tân.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương và đối tượng Nguyễn Thị Ánh Nguyệt.
Sinh năm 1989, ngụ khóm 4, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Qua quá trình điều tra ban đầu vào ngày 28 tháng 3 tại xã Phú Điền, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Nhóm đối tượng gồm Tới, Nguyệt và Linh có mâu thuẫn với Võ Văn Nhã.
sinh năm 1989, ngụ xã Mỹ An, huyện Tháp 10, dẫn đến cự cãi.
Thì đối tượng Linh sử dụng súng dạng rulo bắn đạn chì chết nạn nhân Nhã.
Sau đó ba đối tượng bỏ trốn.
Hơn 48 giờ lần theo dấu vết nóng, các lực lượng đã bắt giữ hai đối tượng.
Võ Văn Linh và Nguyễn Thị Ánh Nguyệt khi đang lẫn trốn tại vườn cao su.
thuộc ấp Long Hưng, xã Long Nguyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, qua công tác vận động gia đình và người thân của đối tượng Nguyễn Văn Tới.
Sinh năm 2002, ngụ xã Phú Điền, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Có liên quan trong vụ án thì đã đến công an xã Long Nguyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương đầu thú.
Còn công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết hiện đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Văn Thức, 47 tuổi, ngụ huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 30 tháng 3, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Thức.
Đang bán ma túy cho một con nghiện tại ấp Đông Kim, xã Gia Kiệm, thu giữ 5 gói ma túy, một xe mô tô.
Qua đấu tranh, Thức khai nhận bản thân không nghiện ma túy nhưng do túng quẫn về kinh tế.
Nên đã nhận lời của một đối tượng chưa rõ lai lịch mang ma túy đi giao cho con nghiện.
Cứ năm gói bán được 750 thì đối tượng kia sẽ trả 300 đồng tiền công.
Cũng trong ngày 31 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam Cao Thị Bình.
Sinh năm 1975, ngụ ấp Hưng Nhượng A, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức đầu thảo hụi.
Theo kết quả điều tra, Cao Thị Bình làm đầu thấu hụi trên 10 năm để hưởng tiền hoa hồng.
Thời gian đầu Bình làm ăn uy tín nên tạo được lòng tin của nhiều người.
Một thời gian sau có hụi viên hốt nhưng không đóng hụi chết nên Bình mất cân đối.
Đến khoảng cuối năm 2018 có nhiều hụi viên xin hốt hụi nhưng Bình đều từ chối.
Đưa ra nhiều lý do khác nhau và tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi, bước đầu cơ quan điều tra đã xác định được 13 dây hụi chưa kết thúc.
Trong này có 4 dây hụi lúa và 9 dây hụi tiền có giá trị từ 1 đến 3 triệu đồng.
Cao Thị Bình đã kê tên khống để hốt và tự ý lấy tên hụi viên tham gia chơi hụi thật.
Để hốt các phần hụi của các hội viên, chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng.
Được biết số tiền chiếm đoạt từ các hụi viên, Cao Thị Bình dùng để choạn hụi.
Cho các hụi viên đã hút trước và tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng Cao Thị Bình.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong những tháng đầu năm có dấu hiệu giảm.
Nhưng tội phạm về trộm cắp tài sản vẫn còn diễn biến phức tạp.
Bên cạnh công tác tuần tra trấn áp tội phạm, thì công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đẩy mạnh.
Các biện pháp nghiệp vụ để rà soát các điểm tiêu thụ tài sản do trộm cắp cướp giật mà có.
Qua công tác nắm tình hình từ lực lượng trinh sát hình sự.
Công an thành phố Thủ Đức và 21 quận huyện đã phát hiện và xử lý hàng loạt các vụ án liên quan trộm cắp, cướp giật.
Trên địa bàn tp hcm.
Ngoài việc sử dụng các thủ đoạn tinh vi, manh động, liều lĩnh trong khi thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Thì các đối tượng này còn có nhiều kịch bản để tẩu tán tiêu thụ tài sản.
Gây khó khăn cho công tác truy xét của lực lượng công an.
Sau khi tài sản trộm cắp được thì đối tượng liên hệ với lại.
Móc nối với lại cái nhóm đối tượng tiêu thụ để trao cái tài sản, tiêu thụ cái tài sản đó bằng cách khép.
Và thường là các đối tượng này tiêu thụ cái tài sản sau khi trộm cắp được trên cái địa bàn khác.
Để tránh cái sự nhận biết được cái đặc điểm tài sản của bị hại.
Qua đó gây rất khó khăn cho công tác đấu tranh truy xét của lực lượng hình sự.
Để chủ động phát hiện, đeo bám và xử lý đối tượng.
Công an tp hcm đã tăng cường lực lượng tuần tra, mật phục.
Tại các địa bàn là điểm nóng về mất an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát hình sự tăng cường yểm trợ cho công an cơ sở.
Rà soát nắm tình hình di biến động của các đối tượng.
Và các hình thức tiêu thụ tài sản để có biện pháp đấu tranh phòng ngừa.
Chúng tôi cũng tổ chức rà soát tất cả những cái điểm liên quan đến vấn đề tiêu thụ.
Các loại tài sản do trộm cắp, cướp giật mà có.
Để mà thu hồi tài sản, đồng thời là xem xét để xử lý theo quy định của pháp luật.
Có nghĩa là chúng ta xử lý là phải xử lý tận gốc.
Chứ không phải chỉ là đối tượng cướp giật và trộm cắp mà xử lý.
Hiện nay, tội phạm trộm cắp thường xuyên thay đổi kịch bản.
Cách thức xử lý tài sản.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Công an tp Hcm khuyến cáo người dân.
Nên ghi nhớ thông tin biển số xe, đặc điểm nhận dạng.
Để trình báo cơ quan công an, hạn chế đối mặt với các đối tượng.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Trong trường hợp người dân lấy lại được tài sản và kẻ cướp tẩu thoát.
Thì vẫn phải trình báo cơ quan công an.
Cũng mong người dân là ghi nhớ các thông tin về biển số xe.
Thông tin đặc điểm nhận dạng và kịp thời trình báo cơ quan công an.
Kể cả các trường hợp mà đối tượng khi cướp giật.
Khi trộm cắp tài sản mà sau đó chúng ta ngăn chặn.
Chúng ta lấy được và đối tượng tẩu thoát.
Có thể rất nhiều trường hợp là người dân không trình báo cơ quan công an.
Nhưng mà về mặt pháp luật thì cái hành vi phạm tội nó đã hình thành.
Và khi người dân báo thì lực lượng công an cũng sẽ điều tra như vậy.
Thì xử lý thì nó sẽ ngăn chặn các vụ án khác xảy ra.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì vai trò của quần chúng nhân dân rất quan trọng.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để kịp thời phát hiện hành vi của tổ chức cá nhân thu mua.
Trao đổi tài sản phạm tội.
Việc phát hiện nơi tài sản bị tiêu thụ là cơ sở manh mối quan trọng.
Cho việc điều tra khám phá các vụ án, xác định đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Sau 20 ngày triển khai thí điểm chuyển đổi số trong quản lý F0 qua mạng.
Trên địa bàn tp hcm đã có gần 85.000 lượt F khai báo qua địa chỉ.
Khai báo f0.tphcm.gov.vn.
Sắp tới, Sở Y tế sẽ tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh rút ngắn thời gian khai báo xuống còn trong vòng 48 giờ.
So với 72 giờ như trước đây.
Theo Sở Y tế tp hcm, thời điểm đầu, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm cho phép các f có thể khai báo trong vòng 5 ngày.
Kể từ ngày có kết quả xét nghiệm dương tính.
Tuy nhiên, nhằm tạo thói quen khai báo ngay sau khi mắc Covid 19.
Và hỗ trợ cho các trạm y tế trong giải quyết hồ sơ trực tuyến.
Và hỗ trợ tốt hơn cho nhóm F nguy cơ cao, Sở Y tế sẽ kiến nghị thành phố.
Cho phép rút ngắn thời gian khai báo xuống còn 48 giờ đầu khi có kết quả dương tính.
Bên cạnh đó, hiện quy trình chuyển đổi chỉ xác nhận f.
Còn tính năng trả giấy hoàn thành cách ly qua email vẫn còn gặp vấn đề về chữ ký số.
Vì vậy, Sở Y tế cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh đăng ký chữ ký số.
Cho các trạm y tế, ủy ban nhân dân phường xã để thuận lợi hơn.
Trong cấp chứng nhận trực tuyến cho người F đã hoàn thành thời gian cách ly tại nhà.
Đối với nền tảng số của quản lý F0 của thành phố Hồ Chí Minh.
Thuận lợi là cái khâu thủ tục hành chính là được quản lý kiểm soát trên phần mềm.
Và cái thời gian giảm thiểu cái thời gian mình xử lý số liệu.
Tuy nhiên là về thủ tục hành chánh là mình vẫn phải ra quyết định cách ly và kết thúc cách ly.
Nếu như có chữ ký số thì mình chuyển hoàn toàn cái đó qua Zalo hoặc qua email.
Nhưng hiện tại mình chưa có chữ ký số.
Chưa ký chỉ khố mà người ta cần phải có hồ sơ.
Để người ta giải quyết bảo hiểm y tế.
Cũng như là nộp cái hồ sơ hoàn thành cách ly về nơi làm việc.
Thành ra là mình bắt buộc là mình phải làm thủ tục bằng tay.
Trước giờ thì mình vẫn phải làm, dù số lượng ca bệnh có bao nhiêu chăng nữa.
Sau 20 ngày triển khai, Sở Y tế đánh giá.
Ứng dụng trực tuyến khai báo f qua mạng đã phát huy hiệu quả.
Có thể thay thế cho toàn bộ thủ tục hành chính.
Vốn gây mất nhiều thời gian và phiền phức cho người dân và cả nhân viên y tế.
Để cho phục vụ tốt nhất cho người dân và đặc biệt là sẽ hỗ trợ cho các nhân viên của trạm y tế của trên địa bàn thành phố.
Chúng ta quản lý bằng cách chuyển đổi số.
Chúng ta đã cố gắng và nỗ lực rất nhiều.
Nhưng trong giai đoạn đầu thì sau trong cái thời gian thí điểm và sau đó là mở nơi đại trà.
Chúng ta phải gặp được một số các cái khó khăn và chúng ta đang khắc phục.
Chúng bên ngay cái bộ phận kỹ thuật đã có cái tiếp nhận được thông tin.
Và sau đó là cùng phối hợp với lại cái cơ quan về kỹ thuật á.
Để có thể xử lý bằng cách là nâng cấp phần mềm.
Đến ngày 31 tháng 3 đã có gần 85.000 lượt người F khai báo qua mạng.
Trong đó hơn 61 trường hợp được xác nhận, chiếm tỷ lệ 72.
Đáng chú ý có hơn 1.200 người F khai báo qua mạng thuộc nhóm nguy cơ cao.
Gần 13 người khai báo có triệu chứng nghi nặng.
Đã được các trạm y tế chủ động tiếp cận chăm sóc và điều trị kịp thời.